Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 22 tháng 4 của chúng tôi.
Quý vị thân mến, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia,
Một đợt không khí lạnh nhẹ sắp ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta, khiến nhiệt độ toàn miền giảm.
Cụ thể, theo dự báo, chiều tối và đêm nay ngày 22 tháng 4.
Ở khu vực Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa rào và dông cục bộ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, trưa chiều oi nóng 30 đến 34 độ C, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, tuy nhiên ít có khả năng mưa lớn như tối ngày 20 tháng 4 vừa qua.
Từ khoảng sáng đến trưa mai.
Ngày 23 tháng 4, không khí lạnh sẽ bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh ở Đông Bắc Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng.
Nhiệt độ ở những tỉnh này sẽ giảm 3 4 độ C xuống mức 29 30 độ C vào đầu giờ chiều, trời dịu mát hơn hẳn.
Nhưng gió đông bắc ở thời điểm này rất nhẹ, có thể ở cấp 1 đến cấp 2, 3 đến 8 km trên giờ, nên phải đến tối mai hoặc sang sáng thứ Tư ngày 24 tháng 4.
Gió mới bắt đầu về đến thủ đô Hà Nội mà cũng ảnh hưởng không nhiều.
Buổi trưa và chiều mai.
Nhiệt độ ở Hà Nội vẫn tương đối cao, nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời khoảng 40 độ C, rất nóng.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong đêm nay và ngày mai, sáng ngày 23 tháng 4.
Hà Nội có mây ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, riêng khu vực Tây Bắc ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa và dông vài nơi, trưa chiều trời nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng vùng núi phía Bắc và khu vực Đông Bắc có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây không mưa, riêng khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 25 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Tây Nguyên có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 21 đến 37 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.